Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang lấy lời khai làm rõ động cơ khiến nam thanh niên tưới xăng đốt tiệm game ở huyện.
Ở phường Hiệp Bình Chánh khiến cho nhiều người hoảng hốt bỏ chạy.
Ngày 7 tháng 5, Công an tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết đơn vị đang làm việc với thanh niên.
Nghi phóng hỏa đốt tiệm internet nhưng hiện chưa cung cấp danh tính của người này.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền clip nam thanh niên đội mũ trắng đổ xăng đốt tiệm game được camera ghi lại.
Theo nữ chủ tiệm internet trên cho biết, chị và nhân viên đang ngồi ở quầy thu ngân.
Thì có một thanh niên chạy xe máy đến, người này dựng xe ở ngoài.
Sau đó cầm theo can xăng đi vào tiệm, cũng là nơi để xe của khách.
Sau một lúc chửi bới, người này bất ngờ đổ xăng ra nền nhà rồi châm lửa đốt.
Khiến ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Nghe tiếng hô hoáng, người thân của chị nhanh chóng dùng bình chữa cháy khống chế dập tắt đám cháy.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trong nhà có ba trẻ em, 5 người lớn, khoảng 30 khách đang chơi game.
Và hơn 10 xe máy. Sau khi phóng hỏa, năm thanh niên quăng lại can xăng rồi lên xe máy rời đi.
Vụ việc không gây thiệt hại về tài sản, nữ chủ quán bị bỏng ở chân.